Từ ngày 27 tháng 4, Tây Ban Nha sẽ nới lỏng hạn chế đi lại để cho phép trẻ em ra ngoài.
Giới chuyên gia tại đây đã đưa ra nhiều cảnh báo trẻ em đang đối mặt với các căng thẳng.
Vì các biện pháp hạn chế dịch bệnh lây lan.
Thủ tướng Tây Ban Nha Pedro Sánchez thông báo sẽ gia hạn lệnh phong tỏa trên toàn quốc đến ngày 9 tháng 5.
Tuy nhiên, lệnh hạn chế đi lại sẽ được nới lỏng một phần nhằm cho phép trẻ em có thời gian ra ngoài.
Hơn 300 bác sĩ, chuyên gia tâm lý và nhà giáo dục đã ký khuyến cáo chung gửi đến Thủ tướng Tây Ban Nha.
Về khả năng kiểm soát căng thẳng và áp lực của trẻ trong bối cảnh trẻ em bị buộc phải ở nhà liên tục.
Họ cho rằng hệ quả của việc trẻ em không được ra ngoài đang lộ rõ, trẻ bị căng thẳng.
Ảnh hưởng đến sức khỏe và sự phát triển cả về thể chất lẫn tinh thần.
Bên cạnh đó, Hiệp hội Nghiên cứu về bệnh béo phì của Tây Ban Nha dự đoán lệnh phong tỏa có thể khiến trẻ nhỏ.
Và trẻ ở vị thành niên tại Tây Ban Nha tăng cân thêm 5%.